Theo đánh giá của Cục Hàng hải Việt Nam, dù có bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhưng sản lượng hàng hóa thông qua các cảng biển không bị tác động nhiều, vẫn có xu hướng tăng.
Theo Cục Hàng hải Việt Nam, khối lượng hàng hóa thông qua cảng biển Việt Nam quý 1 năm 2020.
Đạt hơn 159 triệu tấn, tăng 8,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó số hàng container là hơn 5 triệu tiêu, tăng 14% so với năm 2019.
Về khối lượng hàng hóa thông qua cảng biển riêng trong tháng 3 năm 2020 là gần 61 triệu tấn.
Tăng 9% so với cùng kỳ, trong đó hàng container là 2 triệu tiêu, tăng 13% so với cùng kỳ năm 2019.
Về hành khách thông qua cảng biển, tổng lượt tàu trong quý 1 năm 2020 là hơn 16.400 lượt.
Giảm 10% so với năm ngoái.
Riêng lượt tàu đến cảng trong tháng 3 năm 2020 là trên 4.600 lượt, giảm 35% so với năm trước.